Sau nhiều lần rời lại kế hoạch cung cấp nước sạch cho người dân toàn thành phố, ngày 20 tháng 1.
Thành phố Hồ Chí Minh chính thức công bố 100% hộ dân đã được sử dụng nước sạch.
Góp phần hoàn thành thêm một tiêu chí quan trọng của thành phố.
Hiện thành phố đang cấp nước cho hơn 1,9 triệu hộ dân trên địa bàn tất cả 24 quận huyện.
Tăng 26% so với 3 năm trước, tổng công suất phát nước bình quân mỗi ngày của các nhà máy nước.
Ở thành phố khoảng 1,8 triệu mét khối và công suất tối đa có thể lên 2,4 triệu mét khối một ngày.
Nguồn cung nước sạch đã có đủ. Tuy nhiên, vấn đề còn lại là làm sao vận động người dân tăng.
Tỷ lệ sử dụng nước sạch, thay thế thói quen sử dụng nước giếng khoan vốn tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây bệnh.